Tại chùa Linh Ứng Sơn Trà, Ban Tôn giáo Chính phủ, Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng và Giáo hội Phật giáo Việt Nam phối hợp tổ chức lễ tiểu tường và cung thỉnh xá lợi nhập bảo tháp cho Hòa thượng Thích Thiện Nguyện.
Nguyên Ủy viên Thường trực Hội đồng Trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam, trưởng ban trị sự Giáo hội Phật giáo thành phố Đà Nẵng, là người có nhiều đóng góp cho sự nghiệp đại đoàn kết dân tộc và phát triển du lịch tâm linh ở Đà Nẵng.
Hòa thượng Thích Thiện Nguyện là người khai sơn xây dựng ba ngôi chùa lớn ở thành phố Hồ Chí Minh và Đà Nẵng.
Trong đó, chùa Linh Ứng Sơn Trà tại phường Thọ Quang, quận Sơn Trà là ngôi chùa lớn nhất ở thành phố Đà Nẵng, cả về quy mô cũng như kiến trúc nghệ thuật hiện nay, và là một trong những điểm du lịch tâm linh nổi tiếng, thu hút du khách gần xa đến với Đà Nẵng.
Sự ra đời của chùa Linh Ứng Sơn Trà với công lao to lớn của cố Hòa thượng Thích Thiện Nguyện đã góp phần khẳng định chính sách tôn trọng tự do tín ngưỡng của Đảng và Nhà nước ta, đồng thời góp phần tôn thêm những giá trị văn hóa truyền thống của Đà Nẵng nói riêng, của dân tộc Việt Nam nói chung.